Chiều ngày 9 tháng 7 tại kỳ họp thứ 9, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã trả lời chất vấn của Hội đồng Nhân dân thành phố về xử lý xe quá niên hạn sử dụng.
Trung tướng Đoàn Di Khương, Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết, việc xử lý còn gặp nhiều khó khăn do thiếu quy định và khó quản lý.
Theo Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, qua rà soát đối với xe ô tô hết niên hạn sử dụng cho thấy toàn thành phố có trên 9.000 ô tô, lực lượng chức năng đã gửi giấy thông báo với 7.200 chủ sở hữu.
Dù vậy, hầu hết các chủ phương tiện không đến làm việc vì phương tiện đã bán cho người khác hoặc chuyển hóa thành hình thức vận tải khác hoặc đưa sang địa bàn tỉnh khác.
Đối với xe máy có niên hạn 30 năm, thành phố có trên 43.400 xe, xe máy trên 40 năm có trên 10.500 xe, trên 50 năm còn gần 480 xe.
Theo quy định của chính phủ, xe tải có niên hạn sử dụng 25 năm, xe khách 20 năm. Tuy nhiên, niên hạn sử dụng của xe máy hiện chưa có quy định cụ thể.
Vì vậy, trên cơ sở rà soát, qua kiểm tra.
Phát hiện vi phạm, cơ quan chức năng tạm giữ các xe máy có niên hạn sử dụng trên 30 năm đến 40 năm.
Chủ sở hữu không lấy xe vì cho rằng tiền phạt cao hơn tiền xe.
Công an thành phố Hà Nội đã kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất thanh lý hủy các phương tiện này.